Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân sôi nổi thi đua chào mừng kỷ niệm 87 năm.
Ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh, ngày ba tháng 2 năm 1930, ngày ba tháng 2 năm 2000.
Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới, chuẩn bị đón Tết cổ truyền Đinh Dậu 2000.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dâng hương tưởng nhớ Bác Hồ.
Tại nhà 67 trong khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Tại nhà 67, vào hồi 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, tức ngày 21 tháng 7 năm Kỷ Dậu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trút hơi thở cuối cùng.
Nhà 67 còn lưu giữ nguyên vẹn những kỷ niệm gắn bó với cuộc đời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là nơi thường xuyên diễn ra các cuộc họp của Bộ Chính trị vào những năm ác liệt nhất.
Trong cuộc chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ ra miền Bắc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thành kính dâng hương, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Kính trọng sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ vĩ đại của Đảng và nhân dân ta, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Nói chuyện với cán bộ, nhân viên khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước căn dặn cán bộ, nhân viên khu di tích phải nhận rõ vinh dự, trách nhiệm.
Hoàn thành việc gìn giữ và phát huy những kỷ vật vô giá cho hôm nay và thế hệ mai sau.
Phải là những người gương mẫu trong việc thực hiện học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi lời chúc Tết.
Và tặng quà tập thể cán bộ nhân viên khu di tích.